Tại thành phố Hồ Chí Minh, bắt đầu từ sáng ngày 26 tháng 7, chuỗi sự kiện hoạt động cộng đồng kết nối doanh nghiệp.
Với sinh viên ngành công nghệ thông tin kéo dài trong 3 tháng do Hội Tin học phối hợp.
Cùng 10 trường đại học trên địa bàn thành phố tổ chức đã chính thức bắt đầu.
Hoạt động kết nối cộng đồng thường niên này được Sở Khoa học và Công nghệ Tp Hcm bảo trợ.
Hoạt động kết nối doanh nghiệp với sinh viên ngành công nghệ thông tin mùa 2019 tập trung vào chủ đề.
Đô thị sáng tạo, thách thức và triển vọng cho sinh viên.
Thông qua hoạt động kết nối, sinh viên công nghệ thông tin của 10 trường đại học.
Sẽ có cơ hội gặp gỡ các diễn giả là các nhà khoa học, lãnh đạo các doanh nghiệp nổi tiếng trong ngành.
Tại các cuộc trao đổi, sinh viên sẽ được cập nhật thông tin về định hướng, tầm nhìn.
Chính sách xây dựng, phát triển đô thị sáng tạo của thành phố.
Bên cạnh đó, sinh viên còn được bổ sung kiến thức về các xu hướng công nghệ mới.
Kỹ năng mềm, kinh nghiệm và thị trường để có thể đón đầu các nhịp phát triển đô thị sáng tạo.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong những buổi kết nối trực tiếp này, sinh viên còn có cơ hội được tuyển dụng làm việc.
Trong các doanh nghiệp danh tiếng ngay từ khi vẫn còn đang đi học.